Theo. Sáng ngày 5 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an thành phố Hà Nội về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Sau hơn một năm triển khai xây dựng, địa bàn phường Điện Biên đã có sự chuyển biến tốt về an ninh trật tự, tạo sự yên tâm và tin tưởng của nhân dân. Cảnh quan đô thị trở nên văn minh hơn. Phường Điện Biên đã đạt được 21 trên 22 tiêu chí về xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền địa phương, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị sau khi có chủ trương về thí điểm xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị và ghi nhận những kết quả tích cực đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, để tiếp tục hoàn thiện các tiêu chí xây dựng công an phường Điện Biên điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát về cơ sở pháp lý để tiếp nhận, cải tạo, sớm bàn giao trụ sở làm việc mới của Công an phường Điện Biên tại phố Lê Trực, xem xét quy hoạch, bố trí các bãi đỗ xe trên địa bàn phường.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần nghiên cứu, tham mưu lãnh đạo bộ có kế hoạch triển khai, rà soát, lựa chọn, nhân rộng xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Huy động tối đa nguồn lực, triển khai đồng bộ quyết liệt các giải pháp, cùng với các địa bàn khác trong toàn tỉnh hoàn thành chiến dịch 40 ngày đêm cấp căn cước công dân.